Từ 0 giờ ngày 14 tháng 9, nhiều khu dân cư tại tỉnh Hải Dương đã kết thúc thời gian cách ly y tế.
Gồm từ đầu ngõ đến số nhà 30, ngõ số 10 Trần Văn Giáp, phường Thanh Bình, số nhà 84 đến số nhà 100.
Khu phố Nguyễn Chí Thanh, thành phố Hải Dương, từ số nhà 158 đến 228, khu phố Mạc Thị Bưởi, thị trấn Nam Sách.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã ra công văn cách ly y tế 28 ngày kể từ 0 giờ ngày 17 tháng 8.
Đối với những khu dân cư này do có liên quan đến các bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 950 và 960.
Đến hết ngày 13 tháng 9, tỉnh Hải Dương còn 197 trường hợp cách ly, trong đó 151 trường hợp cách ly tập trung, 46 trường hợp cách ly tại nhà.